Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc vừa kết hợp cùng hãng hàng không Bamboo Airways.
Tổ chức roadshow thương mại và du lịch giữa Việt Nam và châu Âu tại thủ đô Praha, Cộng hòa Séc.
Tại sự kiện, Bamboo Airways cho biết hãng đang đẩy mạnh kế hoạch mở đường bay thẳng giữa Việt Nam và châu Âu.
Trước tiên là kết nối Hà Nội Praha với tần suất 2 chuyến một tuần bằng máy bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner ngay từ tháng 3 năm 2020.